Nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, sáng nay ngày 29 tháng 4.
Đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy làm trưởng đoàn.
Đã đến dâng hương, dâng hoa Chủ tịch Hồ Chí Minh và viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố.
Dâng hương tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
và dân hoa tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu đã dành phút mặc niệm, bày tỏ tấm lòng thành kính và biết ơn vô hạn.
Trước công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã hiến dâng cả cuộc đời mình.
Cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp và giải phóng loài người.
Viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố, đoàn đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng, các thế hệ cách mạng tiền bối.
Những người đã hy sinh vì độc lập tự do của đất nước.
Kỷ niệm 45 năm ngày vui thống nhất non sông, nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Càng tự hào về truyền thống cách mạng hào hùng của dân tộc, của Sài Gòn.
Chợ Lớn, Gia Định đã cùng làm nên chiến thắng chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Mở đầu cho thời kỳ độc lập thống nhất phát triển của nước ta.